Dự kiến hôm nay, phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo trong vụ lừa đảo rửa tiền sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trước đó trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã bắt đầu phiên xét xử với phần đọc cáo trạng.
Trong số 23 bị cáo bị đưa ra xét xử, có đến 13 bị cáo được bổ nhiệm chức danh giám đốc công ty Alibaba và các công ty trực thuộc công ty Alibaba.
Bằng nhiều thủ đoạn, Nguyễn Thái Luyện đã chỉ đạo các nhân viên cấp dưới chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Đã có gần 5.000 người tham dự phiên tòa, trong đó có gần 4.000 bị hại, 1 triệu bút lục hồ sơ đựng trong 140 thùng hồ sơ.
Những con số cho thấy quy mô chưa từng có trong một vụ án.
Do số lượng nạn nhân rất lớn, tòa đã phải tống đạt giấy triệu tập và có kế hoạch điểm danh riêng.
Ngay trong chiều qua, nhiều bị hại vẫn đến tòa án mang theo hồ sơ để làm thủ tục.
Tham gia phiên tòa xét xử.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra liên tục, kể cả thứ Bảy và Chủ nhật, tùy vào diễn biến, kéo dài đến đầu tháng 1 năm 2023.